Tại thủ đô Bangkok, Thái Lan đã diễn ra hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN.
Trong chuỗi các hội nghị cấp bộ trưởng thuộc khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 34.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam tham dự hội nghị.
Tại hội nghị, các bộ trưởng nhất trí đệ trình lãnh đạo ASEAN thông qua tuyên bố tầm nhìn.
Về đối tác vì sự bền vững tại hội nghị cấp cao ASEAN 34 dịp này.
Hướng đến đẩy mạnh tính bền vững trên cả ba trụ cột của cộng đồng ASEAN.
Phát biểu tại các hội nghị, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh nhấn mạnh ASEAN cần tích cực rà soát.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của các cơ chế do ASEAN chủ trì trong bối cảnh những tiến trình này.
Bước vào giai đoạn phát triển mới quan trọng.
Phó Thủ tướng chia sẻ đánh giá của các nước ASEAN về tình hình Biển Đông còn diễn biến phức tạp.
Cần nỗ lực của ASEAN và các nước liên quan đóng góp tăng cường hợp tác vì hòa bình.
Ổn định và hợp tác ở Biển Đông, kiềm chế giải quyết hòa bình các tranh chấp phù hợp với luật pháp quốc tế.
Và Công ước Luật Biển Liên Hợp Quốc năm 1982, thực hiện nghiêm túc, đầy đủ tuyên bố DOC.
Và sớm cùng nhau hoàn tất đàm phán bộ quy tắc COC hiệu lực, hiệu quả.
Phó Thủ tướng cảm ơn các nước ASEAN đã tích cực ủng hộ Việt Nam được bầu trở thành.
Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và khẳng định Việt Nam sẽ tích cực phối hợp.
Với Indonesia, đóng góp cho các nỗ lực chung duy trì hòa bình, an ninh và ổn định ở khu vực và trên thế giới.